Bị ép giá là bài viết được đăng tải trên trang 2 báo Lao động. Bộ Công Thương đã kiên quyết chỉ đạo các lãnh đạo tập đoàn, tổng công ty phải xử lý triệt để các dự án, nhà máy thua lỗ, hạn định được đưa ra là năm 2000.
Ngoài các biện pháp nâng cao quản trị, bán thanh lý nếu đấu giá không thành công, thay thế người đứng đầu các dự án thua lỗ, đưa ra pháp luật phân giải.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cho rằng không thể chỉ thay thế người đứng đầu là xong chuyện.
Miền Tây ngày càng lún sâu là nội dung bài viết trong chuyên mục Gặp gỡ đầu tuần trên báo Tuổi Trẻ.
Đây là quan điểm mà ông Nguyễn Hữu Thiện, chuyên gia sinh thái và biến đổi khí hậu, sẽ trình bày tại Hội nghị Diên Hồng của Chính phủ về đồng bằng sông Cửu Long ngày 26 và ngày 27 tháng 9 ở Cần Thơ.
Sụt lún cùng với nước biển dâng đang gây ra những thách thức nghiêm trọng đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nếu không áp dụng các biện pháp ngăn chặn khẩn cấp, vùng này sẽ bị nhấn chìm trong tương lai không xa.
Đeo vòng cho heo để người tiêu dùng có thể truy xuất nguồn gốc theo đề án của thành phố Hồ Chí Minh được cho là còn nặng về hình thức nên một số thành phần tham gia chuỗi cung ứng thịt.
Có tâm lý làm đối phó.
Đeo vòng cho heo kiểu đối phó, bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Bài viết nêu rõ theo quy định, chủ cơ sở nuôi đeo vòng cho heo, nhưng hầu hết họ đều nhờ thương lái đeo dùm.
Sau đó, chủ cơ sở nuôi lấy mã được Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cấp ra kích hoạt.
Theo tiết lộ của một thương lái, có những hộ chăn nuôi chưa đăng ký với Sở Công Thương Tp hcm.
Nếu mình không mua, họ bán cho người khác, mình mất mối.
Vì vậy khi mua mình đeo vòng vào rồi kiếm một mã trại nào đó kích hoạt.
Nhằm đối phó để đưa được heo vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Xung quanh câu chuyện chuyển mạng giữ số, báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết.
Chờ cuộc chiến mới giữa các nhà mạng.
Người tiêu dùng sắp được tự do chuyển đổi mạng di động mà vẫn được giữ nguyên số thuê bao.
Các nhà mạng sẽ đứng trước áp lực cạnh tranh lớn.
Chuyên gia cho rằng nên bỏ dần việc hạn chế khuyến mãi để tăng quyền lợi cho người dân.
Đến thời điểm này, cả ba nhà mạng lớn tham gia chương trình chuyển mạng giữ số.
Là Viettel, Mobifone và Vinaphone đều đã thực hiện kiểm tra kỹ thuật.
Với Trung tâm Chuyển mạng Quốc gia theo đúng lộ trình của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.